Thưa quý vị, 70 năm đã qua từ khi trận quyết chiến chiến lược Điện Biên Phủ giành được chiến thắng vang dội địa cầu.
Và kết thúc vẻ vang cuộc kháng chiến chống thực dân Pháp.
Một vùng núi heo hút xa xôi trên miền Tây Bắc đất nước Việt Nam đã trở thành một địa danh lịch sử.
Được cả thế giới chú ý và ca ngợi.
Điện Biên Phủ, cái tên đã thành huyền thoại và khi cùng gắn với hai tiếng Việt Nam.
Đã trở thành biểu tượng của một dân tộc anh hùng.
Vâng, thắng lợi của cuộc chiến dịch Điện Biên Phủ đã chứng minh một chân lý của thời đại.
Các dân tộc bị áp bức, bị xâm lược nếu có ý chí kiên cường và đường lối đúng đắn, sáng tạo.
Biết đoàn kết đấu tranh vì độc lập tự do thì dân tộc đó nhất định thắng lợi.
Trong không khí náo nức tự hào kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ.
Những ngày này, cư dân mạng cũng đã chia sẻ rộng rãi những hình ảnh hay.
Và những lời tri ân sâu sắc để cùng khẳng định giá trị bền vững của lịch sử và văn hóa dân tộc.
Ba tiếng Điện Biên Phủ đã trở thành biểu tượng sức mạnh của Việt Nam.
Mỗi khi nhắc đến Điện Biên Phủ, các nhà nghiên cứu nước ngoài đều nhận định.
Điện Biên Phủ là một trong 16 trận đánh nổi tiếng thế giới.
Là trận đánh của sức mạnh đại đoàn kết toàn dân tộc, hội tụ khí phách, bản lĩnh và trí tuệ Việt Nam.
Những ngày qua, cộng đồng mạng liên tục đăng status và chia sẻ hình ảnh xúc động.
và trí tuệ việt nam
Tự hào về chiến thắng Điện Biên Phủ.
Chiến thắng vĩ đại Điện Biên Phủ là biểu hiện sáng ngời của văn hóa giữ nước.
Văn hóa yêu hòa bình Việt Nam.
Bởi vì chiến đấu để lấy đại nghĩa mà thắng hung tàn, lấy trí nhân mà thay cường bạo.
Mỗi lần nhắc đến chiến thắng Điện Biên Phủ, bản thân cảm thấy tự hào là người Việt Nam.
Những dịp kỷ niệm như thế này càng tưởng nhớ và ghi nhớ công ơn to lớn của ông cha ta.
Vây lấn.
vây lấn tấn phá triệt diệt
Trong chiến dịch Điện Biên Phủ là phương pháp chiến thuật được sáng tạo ra từ tầm nhìn chiến lược của Đại tướng Võ Nguyên Giáp.
Khi thấy địch phòng ngự thành tập đoàn cứ điểm vững chắc, ta đã thay đổi hình thành phương thức, phương pháp tác chiến mới.
Chiến thuật này giúp tập trung được hỏa lực tiêu diệt từng cứ điểm, cụm cứ điểm, tiến tới tiêu diệt hoàn toàn tập đoàn cứ điểm.
Ngày đêm khoét núi ngủ hầm, mưa dầm cơm vắt đã khẳng định văn hóa giữ nước, yêu nước của dân tộc ta.
Nhìn lại hình ảnh binh đoàn xe thổ giải quyết bài toán vận tải quân lương, vũ khí cho chiến dịch thấy tự hào.
Cảm thấy không hiểu sao thời điểm đó họ lại có sức khỏe phi thường như vậy, mà mỗi xe chở đến 200 đến 300 kg.
Điều này có thể chứng minh rằng tất cả là lòng yêu nước, mong muốn hòa bình mà đấu tranh.
Xem lại những hình ảnh về chiến thắng Điện Biên Phủ, chấn động địa cầu năm xưa, tôi rất xúc động, rưng rưng nước mắt.
Cho tôi tỏ lòng biết ơn những con người.
Bằng sự sáng tạo và lòng dũng cảm đã tạo nên chiến thắng này để giành độc lập cho Tổ quốc.
Một địa điểm ghi dấu chiến thắng vĩ đại trong lịch sử loài người.
Chiến thắng thuộc về chính nghĩa, về lẽ phải, về những người anh hùng chiến đấu vì non sông đất nước.
Kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ, cư dân mạng cho rằng tinh thần Điện Biên Phủ năm xưa cần phải được gìn giữ và phát huy.
Đặc biệt đối với thế hệ trẻ, phải biến những bài học lịch sử thành hành động.
Thể.
Cống hiến hết mình cho sự nghiệp xây dựng một đất nước Việt Nam hòa bình, thống nhất, độc lập, dân chủ và giàu mạnh.
Đó chính là thông điệp và di sản quý báu nhất mà các thế hệ hôm nay cần khắc ghi và tiếp nối trong tương lai.
Mong các bạn trẻ đọc lại lịch sử để hiểu được bao nhiêu xương máu của các thế hệ trước để có được ngày hôm nay.
Dù chỉ bằng những thiết bị thô sơ nhất, vẫn làm nên lịch sử.
Tôi thấy đây không chỉ là dịp để tưởng nhớ và tri ân những anh hùng đã hy sinh vì độc lập tự do của dân tộc.
Mà còn là cơ hội để giáo dục lý tưởng cách mạng cho thế hệ trẻ, khẳng định giá trị bền vững của lịch sử và văn hóa dân tộc.
Năm chiến thắng Điện Biên Phủ mà chúng tôi vừa đề cập trong tiểu mục Cư dân mạng ngày hôm nay.
Quan điểm cũng như suy nghĩ của bạn như thế nào? Hãy chia sẻ với chúng tôi trên fanpage của Truyền hình Công an Nhân dân.